Chiều ngày 29 tháng 6 tại thành phố Kon Tum, Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố khu vực Duyên Hải miền Trung Tây Nguyên.
Đã tổ chức sơ kết công tác phối hợp giữa các cục quản lý thị trường lần thứ 14 năm 2020.
Từ đầu tháng 6 năm 2019 đến nay, Cục Quản lý Thị trường của 15 tỉnh, thành phố khu vực Duyên Hải miền Trung Tây Nguyên.
Đã tổng kiểm tra hơn 21 vụ, xử lý gần 12 vụ vi phạm, tổng số tiền thu phạt hơn 38 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố khu vực Duyên Hải miền Trung Tây Nguyên.
Tiếp tục tăng cường phối hợp, chủ động triển khai kiểm tra, kiểm soát thị trường trong khu vực.
Và các cơ quan trên địa bàn trong công tác quản lý thị trường, kịp thời phát hiện và ngăn chặn nhiều vụ vận chuyển.
Buôn bán hàng cấm, hàng nhập lậu, sản xuất buôn bán hàng giả và hàng gian lận thương mại.
Góp phần ổn định thị trường, bảo vệ quyền lợi chính đáng cho người tiêu dùng.